Hội nghị triển khai quyết định của Bộ Chính trị về việc điều động, bổ nhiệm và phân công đối với cán bộ thuộc diện Trung ương quản lý.
Do Ban Tổ chức Trung ương phối hợp với tỉnh ủy Hà Giang và tỉnh ủy Hà Tĩnh tổ chức tại Hà Giang vào sáng nay.
Dự hội nghị có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Thanh Bình, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Tổ chức Trung ương.
Đã đọc quyết định số 1299 của Bộ Chính trị về việc đồng chí Đặng Quốc Khánh, Ủy viên dự khuyết Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội khóa 14, đơn vị tỉnh Hà Tĩnh.
Thôi không tham gia Ban Chấp hành, Ban Thường vụ và thôi giữ chức Phó Bí thư Tỉnh ủy Hà Tĩnh nhiệm kỳ 2015.
Điều động phân công tham gia Ban Chấp hành, Ban Thường vụ và giữ chức Bí thư Tỉnh ủy Hà Giang nhiệm kỳ hai nghìn mười.
Trước đó, Bộ Chính trị đã điều động đồng chí Triệu Tài Vinh, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Hà Giang, giữ chức Phó trưởng Ban Kinh tế Trung ương.